Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đánh trống khai giảng tại trường phổ thông dân tộc nội trú tỉnh Tuyên Quang.
Trường phổ thông dân tộc nội trú tỉnh Tuyên Quang, tiền thân là trường thiếu nhi Dẻo Cao, thành lập tháng 9 năm 1900.
Năm học 2015-2016, trường có 15 lớp với 500 học sinh. Số học sinh đạt hạnh kiểm khá tốt chiếm 98,6%, không có học sinh hạnh kiểm yếu.
Học lực khá, giỏi chiếm 84,2%, không có học sinh yếu kém. Trường có 102 em đạt giải trong các kỳ thi chọn học sinh giỏi cấp tỉnh và 10 em đạt giải trong các kỳ thi chọn học sinh giỏi quốc gia.
Từ năm 2012 đến năm 2015.
Tỷ lệ đỗ đại học cao đẳng và dự thi đại học đạt trên 96% trở lên.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh, mỗi dịp khai giảng là mỗi lần người dân Việt Nam gửi gắm niềm tin đến thế hệ trẻ, thế hệ tương lai của đất nước.
Nhắc lại từng dấu ấn của đất nước trong suốt chiều dài lịch sử, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhận định Việt Nam luôn phải đối đầu với các thách thức để đi lên.
Trong tương lai, cơ hội phát triển đất nước được mở rộng.
Với tư cách là chủ nhân tương lai của đất nước, các em cần tận dụng những gì đang có, phấn đấu vươn lên là con người chủ động, tiêu biểu, góp phần giúp ích cho quê hương đất nước.
Cũng tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã trao quà chúc mừng năm học mới cho trường phổ thông dân tộc nội trú tỉnh Tuyên Quang.